Bộ Tài chính đang lấy ý kiến dự thảo thông tư quy định mức thu, nộp phí sử dụng đường bộ nhằm tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, bảo đảm an sinh xã hội, ứng phó với dịch bệnh COVID-19 theo chỉ thị số 11 ngày 4 tháng 3 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Xe ô tô doanh nghiệp kinh doanh vận tải, hợp tác xã kinh doanh vận tải thuộc đối tượng chịu phí theo quy định tại Điều 2, Thông tư số 293 dự kiến sẽ nộp phí như sau.
Xe ô tô chở người, các loại xe buýt vận tải hành khách công cộng nộp phí bằng 70% mức thu quy định tại điểm 2, điểm 3, điểm 4, điểm 5, mục 1, biểu mức thu phí sử dụng đường bộ ban hành kèm theo thông tư số 2.
Xe tải, xe ô tô chuyên dùng, xe đầu kéo nộp phí bằng 90% mức thu quy định tại điểm 2, điểm 3, điểm 4, điểm 5, điểm 6, điểm 7, điểm 8, mục 1 biểu thức thu phí sử dụng đường bộ ban hành kèm theo thông tư số 2.
mức thu dự kiến trên sẽ được thực hiện kể từ ngày bốn tháng ba năm hai nghìn hai mươi
Tư mới có hiệu lực đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2000.